Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông đã ký quyết định kỷ luật 5 cán bộ hạt kiểm lâm huyện Đắk Glong.
Vì thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý dẫn đến xảy ra các vụ việc phá rừng, kinh doanh gỗ trái phép.
Theo quyết định, hai cán bộ bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo gồm hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Đắk Glong, kiểm lâm xã Quảng Sơn.
Ba đối tượng còn lại cùng bị kỷ luật với hình thức hạ bậc lương gồm có.
Phó hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Đắk Glong, phụ trách trạm kiểm lâm địa bàn xã Quảng Sơn và kiểm lâm xã Quảng Sơn.
Trước đó, Cục Cảnh sát phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại C74, Bộ Công an phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông.
Tiến hành kiểm tra xưởng chế biến gỗ của doanh nghiệp tư nhân Quốc Triệu, xã Quảng Sơn, phát hiện doanh nghiệp này cất giữ chế biến.
Kinh doanh 42,474 mét khối gỗ tròn mới khai thác, không có dấu búa kiểm lâm.
Phía doanh nghiệp không xuất trình được giấy tờ hợp pháp, mở rộng kiểm tra một số điểm tập kết gỗ tại vườn tiêu thôn 1 và 2.
Bãi tập kết gỗ tại vườn cao su, cà phê ở thôn 3 xã Quảng Sơn.
Cơ quan chức năng tiếp tục phát hiện thêm 216,393 mét khối gỗ mới khai thác không rõ nguồn gốc.
Nên đã tạm giữ, xác minh chủ sở hữu để làm rõ trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan.